Các quận, huyện trên địa bàn thủ đô cũng đã nhanh chóng thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tích cực ra quân giả soát, kiểm tra và xử lý những trường hợp biển quảng cáo sai quy định.
Chính vì vậy, trên các tuyến phố của thủ đô đã có sự thay đổi rõ rệt.
Đa phần những biển quảng cáo cỡ lớn đã thực hiện tháo rỡ và điều chỉnh lại kích cỡ theo đúng quy định.
Hiện nay trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm thì các cái biển quảng cáo to lớn đứng độc lập.
Thì đã được xử lý toàn bộ trong năm 2016, tức là 8 biển thì đã được xử lý xong.
Hiện nay về biển quảng cáo to lớn đứng thì trên địa bàn quận không còn một cái biển nào vi phạm.
Còn về các cái biển quảng cáo mà vi phạm về diện tích trên 20 m2, không có giấy phép xây dựng.
Thì hiện nay quận đang chỉ đạo các ngành của quận và ủy ban các phường xử lý triệt để.
Đối với việc tổ chức xử lý văn minh đô thị năm 2017.
Mà chủ trương của thành phố và quận đã chỉ đạo.
Thì phường Cổ Nhuế 2 trong thời gian qua cũng đã thực hiện rất tốt cái công tác này.
Cụ thể là xây dựng những cái kế hoạch để tổ chức thực hiện.
Trong đó có một số những cái nhiệm vụ cụ thể là đặt vấn đề là phải xử lý những cái biển quảng cáo sai quy định trên địa bàn phường.
Ngay sau khi có chỉ thị của 16 của Ủy ban thành phố.
Thì quận cũng đã chỉ đạo các ban ngành chức năng.
Cũng như ủy ban các phường tổ chức ra quân xử lý triệt để 25 công trình quảng cáo.
Độc lập, sai phạm.
Tuy nhiên, bên cạnh những trường hợp đã nhanh chóng chấp hành quy định.
Thì vẫn còn một số đơn vị còn chậm trễ trong việc khắc phục sai phạm.
Một trong những biển quảng cáo vi phạm về kích cỡ xuất hiện rất nhiều trên các tuyến đường tại Hà Nội.
Phải kể đến chuỗi các cửa hàng của công ty cổ phần Thế giới Di động.
Trong đó bao gồm cả hệ thống cửa hàng điện máy xanh của công ty này.
Thời điểm ghi hình, sau khi đoàn thanh tra bên thành phố và quận tích cực tuyên truyền nhắc nhở.
Thì đã có một cửa hàng của công ty này thực hiện điều chỉnh kích cỡ theo quy định.
Nhưng ngay đối diện là cửa hàng điện máy xanh vẫn trưng biển vượt quá kích cỡ.
Khu vực ngay cạnh cũng có hai trường hợp vi phạm quy định biển quảng cáo.
Bao gồm biển quảng cáo của xí nghiệp Z175 và ngân hàng Việt Tim Banh.
Vừa rồi thì có cái sự chỉ đạo cũng như thông báo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng là Sở Văn hóa thành phố.
Cũng như là sở, cũng như là phòng văn hóa của.
Quận Bắc Từ Liêm. Thì trên cái địa bàn chúng tôi đang có cái nhu cầu là chỉnh sửa.
Và hợp tác với cái văn bản mà Ủy ban thành phố đưa ra. Đó.
Tuy nhiên thì đối với cái bảng hiệu tại Điện Máy Xanh Cầu Diễn của chúng tôi.
Đã lên được maquette trình duyệt và hiện tại đang đợi trong quá trình thi công.
Nhưng do số lượng là bảng biển trên toàn khu vực Hà Nội đang rất là nhiều.
Lực lượng thi công mỏng và các cái vật liệu chúng tôi cần phải chuyển từ trong Nam ra mới có.
Do vậy mà cái thời gian để hoàn tất chỉnh sửa bảng theo đúng quy định nó có bị dời lại một chút.
Và chúng tôi cam kết là sẽ hoàn tất cái bảng này theo đúng cái yêu.

chúng tôi trong thỏa thuận là người ta hoàn toàn chịu trách nhiệm bởi pháp luật với lại bên ngoài
Chưa sâu sát dẫn đến để họ vi phạm thì chúng tôi sẽ có cái nhắc nhở đối tác thực hiện đúng theo quy định.
Nhìn chung, các cơ quan chuyên môn và Ủy ban nhân dân các phường sở tại cũng đã tích cực tuyên truyền, vận động, đồng thời xử lý những trường hợp vi phạm.
Đa số đã có những chuyển biến tích cực, rất nhiều những tấm biển, bảng, quảng cáo được tháo rỡ, thậm chí là cưỡng chế tháo rỡ.
Tuy nhiên, vẫn còn những trường hợp cố tình vi phạm, chậm trễ tháo rỡ cũng như điều chỉnh lại kích cỡ.
Có thể nhận thấy, các đơn vị thuộc nhà mạng như công ty cổ phần Thế giới Di động, các chuỗi cửa hàng Viettel của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Công ty cổ phần FPT là những đơn vị có số vi phạm về biển quảng cáo sai kích cỡ tương đối nhiều trên địa bàn thủ đô.
Trong thời gian tới, đối với những trường hợp cố tình vi phạm này, các phường quản lý sở tại sẽ quyết liệt xử lý triệt đề.
Trên địa bàn thì hiện nay đang thực hiện cái dự án mở rộng đường vành đai 3.
trong đó có hai dự án
Hai cái biển quảng cáo mà chúng tôi đang xác định nó là vi phạm, đó là biển quảng cáo của FPT và biển quảng cáo của Thế giới Di động.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức xuống tuyên truyền vận động, nhắc nhở các chủ cơ sở tổ chức phá dỡ đúng theo quy định pháp luật.
Đối với những cái trường hợp mà vẫn còn vi phạm mà chúng tôi đã có những cái hình thức là tuyên truyền vận động và gửi thông báo.
Thì nếu như họ không có những cái biến chuyển và thực hiện theo đúng những cái mà chúng tôi đã vận động.
Thì chúng tôi sẽ có xây dựng kế hoạch để xử lý triệt để đối với những trường hợp vi phạm về biển hiệu quảng cáo cũng như văn minh đô thị trên địa bàn.
Hiện nay chúng tôi vẫn đang xây dựng từng tháng một, trong từng tháng chúng tôi đã có cái kế hoạch.
Thì trong tháng 7 tới đây là chúng tôi cũng sẽ tiếp tục ra quân xử lý về những cái biển hiệu quảng cáo và văn minh đô thị, mái che trên địa bàn.
Bên cạnh những mặt tích cực của hoạt động quảng cáo là đáp ứng những nhu cầu của doanh nghiệp và xã hội.
Thì việc lạm dụng treo biển quảng cáo sai quy định, quá kích cỡ không đơn thuần chỉ là vi phạm về kích cỡ, gây mất mỹ quan đô thị.
Mà còn tiêm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn nếu xảy ra hỏa hoạn.
Việc các đơn vị cố tình chưa xử lý sai phạm cũng phần nào đó do phía các cơ quan chức năng chưa chặt chẽ trong quy định.
Bởi theo luật, ngành văn hóa chỉ chịu trách nhiệm về nội dung trên biển quảng cáo.
Do đó, khi phát hiện sai phạm, đoàn thanh tra văn hóa chỉ có thể cuốn bạt nội dung lên.
Còn phần khung sắt lại thuộc thẩm quyền xử lý của ngành xây dựng.
Thêm nữa là các biển quảng cáo từ 20 m hai trở lên phải được ngành xây dựng cấp phép.
Nhưng lâu nay, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội không hề cấp phép.
Chính điều này đã tạo ra kẽ hở trong xử lý vì không cấp phép nên không thể thu hồi, điều chỉnh và cưỡng chế được.
Rất mong các cơ quan quản lý thống nhất để phân định rõ trách nhiệm, thẩm quyền trong cấp phép, quản lý, xử lý vi phạm. Thưa quý vị và các bạn, vấn đề thiếu nước sạch và nguồn nước không bảo đảm vệ sinh.
Và đang gây ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe của người dân. Không chỉ ở vùng sâu, vùng xa mà ngay tại Hà Nội cũng đang là vấn đề nóng, đặc biệt trong những dịp cao điểm mùa hè.
Để góp phần giảm thiểu tình trạng trên, tại Hà Nội đã có một nghiên cứu ứng dụng công nghệ xử lý nước bẩn thành nước có thể sử dụng được.
Sáng chế này đã phần nào giúp cho người dân quanh khu vực Hà Nội giải quyết được vấn đề thiếu nước sạch sinh hoạt, cải thiện đáng kể cuộc sống.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hồng Côn, giảng viên khoa hóa, trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã dành nhiều thời gian.
Để phân tích những độc tố có hại trong nước.
Sau nhiều năm tìm tòi và nghiên cứu, ông đã phát hiện nguồn nước ngầm tại nhiều nơi ở Hà Nội có chứa một số loại độc tố gây ảnh hưởng tới sức khỏe của con người.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hồng Côn cùng các cộng sự và một số sinh viên trong trường đã bắt tay vào tìm tòi, nghiên cứu.
Nhằm tạo ra một loại máy lọc nước có thể tách được độc tố nhưng vẫn giữ lại những khoáng chất cần thiết mà nguyên liệu dễ tìm kiếm.
Sau gần 20 năm nghiên cứu và cải tiến.
Đề tài ứng dụng công nghệ hấp phụ chọn lọc xử lý nước của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Hồng Côn cùng các cộng sự đã ra đời.
Mang lại hy vọng cho người dân đang hàng ngày vẫn phải sinh hoạt bằng những nguồn nước không bảo đảm. Cái lọc ấy thì thông thường là cái này là ta gọi là lọc theo cơ chế gọi là hấp phụ chọn lọc, có nghĩa là mỗi một chất hấp phụ thì nó chỉ hấp phụ chọn lọc một cái gì đó. Thế cho nên nó chỉ giữ lại cái đó chứ nó không giữ lại những cái mà ta không muốn giữ. Ví dụ như là nếu tôi dùng cái chất hấp phụ chọn lọc đối với kim loại nặng thì nó chỉ giữ lại kim loại nặng. Đối với cái chất hấp phụ mà nó giữ lại các cái amoni và cái nitrit thì nó giữ lại amoni nitrit thôi, chứ còn các khoáng chất nó không giữ lại. Thế hoặc là các cái chất mà giữ lọc arsen chẳng hạn thì nó giữ lại arsen, còn các vi chất thì nó để lại. Tức là nó chỉ lọc những cái mình cần. Thế thì chúng tôi có bốn cái tầng lọc. Bốn cái tầng lọc ấy thì khi mà
Đi qua bốn cái tầng lọc ấy thì nó giữ lại toàn bộ các cái chất độc hại cho sức khỏe con người, và cái nước ra là cái nước sạch nhưng nó còn nguyên khoáng và nguyên vi chất. Và cái này thì nó chảy theo gọi là cái áp lực của nước, cho nên là nó không cần phải điện, nên bất kể ở chỗ nào người ta cũng có thể sử dụng được. Cái nguyên lý của nó là như vậy. Đã có rất nhiều cuộc thí nghiệm được tổ chức tại các địa điểm nước bẩn, nước bị ô nhiễm nặng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ những nguyên liệu đơn giản có sẵn ở Việt Nam như than dừa, đá ong, sau khi lọc qua những cột lọc sử dụng nguyên liệu này có thể khử được chất độc trong nước mà vẫn giữ lại những khoáng chất cần thiết.
Giá thành rẻ, phù hợp với những vùng điều kiện kinh tế.
Còn nhiều khó khăn. Ngoài ra, công nghệ này còn có ưu điểm không cần sử dụng điện cũng như không có chất thải ra môi trường. Cái nguyên lý hoạt động của nó là dùng công nghệ gọi là hấp phụ chọn lọc nano, tức là nào? Tức là nó tất cả những cái chất độc hại ở trong nước nó sẽ giữ lại, nhưng lại không phải giữ lại toàn bộ mà nó giữ lại, nó để lại một phần theo đúng cái như vậy, cái phần đấy lại là đúng cái.
Bộ Y tế để đảm bảo trong nước là còn khoáng chất. Và thứ hai là dùng cơ chế diệt khuẩn bằng nano bạc, tức là đảm bảo nguồn nước đầu ra là còn khoáng các cái muối khoáng và vi chất cần thiết cho cơ thể nhưng lại diệt khuẩn hoàn toàn 100%.
Cách trung tâm Hà Nội không xa, ngay tại khu vực bãi giữa sông Hồng, cuộc sống của người dân nơi đây vẫn còn nhiều khó khăn, thiếu nguồn nước sinh hoạt hàng ngày.
Nguồn nước họ sử dụng chỉ là những thùng chứa nước mưa hoặc những dàn giếng khoan cũ kỹ, nguồn nước không bảo đảm vệ sinh.
Từ khi có thí nghiệm ứng dụng công nghệ lọc nước mới miễn phí, gia đình bác Nguyễn Đăng Được và một số gia đình sống tại bãi giữa sông Hồng đã có nguồn nước sạch ngay tại nhà để phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt và ăn uống hàng ngày, không còn phải đi xa để lấy nước, không phải xử lý nước trước khi dùng.